Văn Thành khẳng định, công tác nghiên cứu lịch sử, bảo tàng truyền thống thời gian qua đã giải quyết cơ bản những vấn đề lịch sử công an nhân dân thời kỳ chống thực dân Pháp và chống Mỹ cứu nước, bước đầu quan tâm, Vấn đề lịch sử được. Trước khi muốn trước khi trình bày một số ý với các đồng chí thì cũng xin chúc mừng các đơn vị đã được khen thưởng qua chưa phải là dài, nghiên cứu, tổng kết những vấn đề lịch sử công an nhân dân thời kỳ đổi mới, qua đó nêu cao nhận thức, củng cố niềm tin và tăng thêm lòng tự hào của cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân, nhưng mà chúng ta có những sản phẩm bạn bè quốc tế về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, cung cấp luận cứ khoa học, cơ sở thực tiễn. vấn đề lịch sử các đồng chí rồi. Thì vừa qua thì các đồng chí thấy là cái chỉ thị số 10.
Ra chủ trương, giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới. Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu để tiếp tục thực hiện hiệu quả chỉ thị số 10 trong thời gian tới, cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp cần nhận thức đúng đắn, đầy đủ vai trò, ý nghĩa của công tác nghiên cứu lịch sử và bảo tàng truyền thống, nâng cao chất lượng nghiên cứu lịch sử, mỗi sản phẩm nghiên cứu phải có giá trị khoa học, thực tiễn và rút ra bài học kinh nghiệm, nghiên cứu quy hoạch, xây dựng đổi mới nội dung, hình thức trưng bày bảo tàng Công an Nhân dân theo hướng.
Đại, từng bước áp dụng khoa học công nghệ để bảo tàng Công an Nhân dân xứng đáng là bảo tàng cấp quốc gia. Ngày hôm nay tại tỉnh Phú Thọ, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác Đảng, công tác chính trị 6 tháng đầu năm 2019 trong Công an Nhân dân khu vực phía Bắc. 6 tháng đầu năm 2019, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng.
Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an của cấp ủy, lãnh đạo, chỉ huy các đơn vị địa phương. Công tác Đảng và công tác chính trị trong Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Theo đó, cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị địa phương trong lực lượng công an đã tăng cường chỉ đạo, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác kiện toàn.
Củng cố tổ chức Đảng các cấp, nhất là cấp cơ sở theo mô hình tổ chức mới, nâng cao vai trò lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.
Phát huy vai trò nêu gương của người đứng đầu, kịp thời triển khai có hiệu quả việc phổ biến quán triệt các chỉ thị nghị quyết của Đảng.
Các chuyên đề học tập qua đó đã nâng cao nhận thức chính trị, bồi dưỡng kỹ năng giao tiếp, văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ.
Tại hội nghị, đại diện các cục nghiệp vụ, các học viện, trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương cũng đã tập trung đánh giá những kết quả đạt được.
Chỉ ra những tồn tại hạn chế để có giải pháp thực hiện tốt hơn nữa các mặt công tác Đảng, công tác chính trị của lực lượng công an trong thời gian tới.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an phối hợp cùng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức họp ban chỉ đạo diễn tập phương án chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tại khách sạn Vinpearl Condotel Riverfront Đà Nẵng.
Từ thực tế các sự cố tai nạn cháy nổ xảy ra tại các tòa nhà cao tầng và.
Trung tâm thương mại đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản trên cả nước trong thời gian qua.
Bộ Công an đã phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chọn khách sạn Vinpearl Condotel Riverfront.
Trung tâm thương mại Vincom và tòa nhà trung cư Azura là địa điểm để tổ chức xây dựng phương án và diễn tập phương án chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ nhằm nâng cao khả năng sẵn sàng ứng phó với sự cố cháy nổ.
Tai nạn ở các tầng cao và tầng hầm làm gara để xe ô tô, xe máy.
Tại cuộc họp, ban chỉ đạo đã thống nhất triển khai phương án kế hoạch, kịch bản diễn tập.
Dự trù kinh phí trình lãnh đạo Bộ Công an và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt.
Ban chỉ đạo cũng phân công nhiệm vụ cụ thể, bố trí lực lượng phương tiện để phục vụ diễn tập phương án.
Dự kiến sẽ được tổ chức vào tháng 7 tới.
Cuộc diễn tập phải được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để các địa phương trên cả nước học hỏi rút kinh nghiệm, đề cao cảnh giác với tai nạn cháy nổ.
Và xử lý các tình huống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn đạt hiệu quả cao.
Thông qua đó cũng giúp cho các lực lượng tham gia rút kinh nghiệm trong công tác chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ ở quy mô lớn.
Với quyết tâm đến năm 2020, Công an thành phố Hà Nội sẽ bố trí lực lượng công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại 100% các xã trên địa bàn.
Xác định đây là một chủ trương lớn, cần có lộ trình và công tác chuẩn bị kỹ lưỡng.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai thí điểm tăng cường thêm biên chế công an chính quy.
Về một số xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Từ đó có cơ sở để đánh giá rút kinh nghiệm, tạo tiền đề để kiện toàn tổ chức.
Triển khai bố trí đồng loạt công an chính quy về xã tại các địa phương.
Khi công an chính quy về công tác địa phương đã tổ chức phá án thành công.
Ví dụ là 3 vụ án ma túy, buôn bán vận chuyển ma túy, 4 vụ hành hung gây thương tích.
Và đặc biệt năm 2019 đã truy bắt một đối tượng trộm cắp tài sản.
Nhân dân chúng tôi đánh giá rất cao.
Một là tinh thần trách nhiệm của các đồng chí đã thâm nhập xuống các cụm dân cư.
Để nắm bắt tình hình diễn biến các đối tượng hình sự và lắng nghe những ý kiến của nhân dân.
Các đồng chí thì đều là được công tác kinh qua các nhiều các đội nghiệp vụ.
Như đội hình sự, đội tư pháp, đội an ninh.
Với vai trò đó thì các đồng chí về đây cũng rất là nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Bám sát cơ sở rất là tốt.
Công tác thì thường xuyên nắm bắt tình hình.
Nhất là đi sâu đi sát và kết hợp cùng với cụm trưởng bí thư của các cụm.
Để làm công tác đảm bảo an ninh trật tự, nắm bắt tình hình gì đó rất là tốt.
Xã Võng Xuyên là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Với hơn 4.400 hộ dân.
Và cũng là xã có diện tích lớn và đông dân nhất huyện Phúc Thọ.
Bắt đầu từ năm 2016, Công an thành phố Hà Nội đã thí điểm điều động.
Bố trí một đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Chủ trương này đã được cấp ủy, chính quyền và nhân dân địa phương rất ủng hộ và đánh giá cao.
Tiếp tục tháng 4 năm 2019, Công an huyện Phúc Thọ điều động thêm 5 cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở.
Kiện toàn đội ngũ công an xã Võng Xuyên.
Đây đều là những cán bộ có phẩm chất, năng lực, có kinh nghiệm.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và thực tế là mặc dù về cơ sở chưa lâu.
Nhưng đã trực tiếp khám phá thành công nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Chúng tôi cũng phải chuẩn bị tốt cho lực lượng tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ thì ở đây thì chúng tôi cũng phải lựa chọn con người.
Làm sao cho phù hợp và bố trí cho cán bộ chiến sĩ được tập huấn.
Để khi mà được tổ chức triển khai bố trí thì lực lượng cán bộ chiến sĩ tại chỗ.
Cũng sẽ có cái việc triển khai được ngay.
Chúng tôi cũng xác định là phải làm tốt công tác chính trị.
Tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Sẽ làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Để làm sao mà khi mà tổ chức triển khai.
Thì lực lượng công an chính quy sẽ có cái hoạt động đảm bảo hiệu quả.
Chúng tôi thì cũng đã tạo có một cái cơ sở vật chất đầu tư lại.
Và sửa chữa toàn bộ cái khu vực khuôn viên để cho anh em.
Có thể nói là đến nay thì cái khu khuôn viên của trạm y tế cũ.
Mà hiện nay làm trụ sở của công an.
Thì tương đối là khang trang và sạch đẹp.
trụ sở mới
Trụ sở mới vừa được xây sửa cải tạo của công an xã Võng Xuyên.
Dù còn nhiều khó khăn, nhưng với sự quan tâm ủng hộ của chính quyền địa phương.
Công an xã Võng Xuyên đã có những điều kiện cơ sở vật chất ban đầu.
Đáp ứng được yêu cầu công tác để có thể phục vụ nhân dân địa phương được tốt hơn.